Đồng bằng sông Cửu Long là vùng dễ tổn thương do sạt lở và những tác động bất lợi từ biến đổi khí hậu.
Bởi địa hình trũng thấp, đất đai phần lớn là phù sa mềm yếu.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện đang bị sụt lún nghiêm trọng cùng với mực nước biển đang dâng cao.
Việc ra soát tìm phương án xử lý sạt lở phải phù hợp với thực tế, vừa phải tìm giải pháp chống sạt lở.
Và đồng thời cũng cần phải gắn với công tác ổn định dân cư, an sinh xã hội.
Muốn làm được việc này thì địa phương cần phải gần dân và cùng nhân dân chung tay bảo vệ bờ sông, bờ biển.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết.
Một tỉnh có 9 trạm thu phí BOT.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Phước, thì hiện tỉnh này có 5 dự án BOT.
Tổng cộng có 7 trạm thu phí của 5 dự án này.
Và được đưa vào sử dụng vào năm hai nghìn mười.
Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa tỉnh Bình Phước cũng có đơn kêu cứu gửi đi nhiều nơi.
Theo đó, thì một tỉnh nghèo như là Bình Phước nhưng mà lại có quá nhiều trạm thu phí nhất cả nước.
Với mật độ dày đặc và khiến cho giá thành sản phẩm tăng cao và lại giảm sức cạnh tranh so với những nơi khác.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh có một số bệnh viện thu phí người chăm nuôi bệnh nhân.
Và việc thu phí này thì đang gặp phải những luồng ý kiến khác nhau.
Báo Tuổi Trẻ đặt ra câu hỏi.
Thu phí người nuôi bệnh nên không?
Quy định yêu cầu mỗi người chăm người bệnh qua đêm thì phải đóng 30.000 đồng chi phí chỗ ngủ.
Hay là nước sinh hoạt điện của Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Vấp phải sự phản ứng của người nhà bệnh nhân chỉ sau một ngày triển khai.
Hiện nay thì có một số bệnh viện xây dựng đầu tư nhằm tăng tiện ích thêm cho người nhà bệnh nhân.
Khi mà đi chăm người bệnh và có thu phí.
Hầu hết họ sử dụng các dịch vụ tăng thêm như là nhà lưu trú, giường nằm, vệ sinh.
Và đều tỏ ra khá hài lòng khi phải trả thêm chi phí mỗi ngày.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia thì trước một vấn đề khá nhạy cảm như là việc thu phí người đi chăm sóc người bệnh.
Thì bệnh viện nên có cách truyền thông linh hoạt hơn và khi có sự đồng thuận cao thì sẽ triển khai chương trình.
Cũng liên quan đến các bệnh viện thì trên báo Lao động số ra ngày hôm nay phản ánh việc chấm điểm các bệnh viện.
Trong thực hiện nhiệm vụ, chỉ số đẹp nhưng chất lượng có tương xứng.
Từ cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, từ Bộ Y tế cho đến Sở Y tế các địa phương.
Đã đồng loạt tiến hành kiểm tra.
Chấm điểm các bệnh viện trong việc thực hiện nhiệm vụ năm 2018.
Các tiêu chí chấm điểm khảo sát như là sự hài lòng của người bệnh, vệ sinh, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Sẽ được công khai sau khi tiến hành kiểm tra chấm điểm.
Theo báo cáo thì nhiều thông số đã đẹp hơn, đặc biệt là chỉ số hài lòng của bệnh nhân đã được cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên là liệu con số này có thực chất hay không khi mà công tác quản lý chất lượng bệnh viện còn giàn trải?
Chưa đi vào chiều sâu, công tác đảm bảo chất lượng xét nghiệm cũng chưa được quan tâm đồng đều.
Đầu tư xây dựng các dự án bãi đỗ xe tại Hà Nội cần cơ chế đặc thù là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Những khó khăn về nguồn vốn, cơ chế đầu tư thu hồi vốn, quỹ đất và cộng với việc người dân trong khu vực chưa đồng thuận.
Đã khiến quá trình thực hiện các dự án xây dựng bãi đỗ xe theo hình thức xã hội hóa gặp nhiều trở ngại.
Nhằm giải quyết bài toán giao thông tĩnh, thành phố Hà Nội đang có chủ trương nghiên cứu một số cơ chế đặc thù.
Nhằm khuyến khích và kêu gọi các nhà đầu tư tư nhân tham gia các dự án đỗ xe ngầm hay là đỗ xe thông minh.
Hoa mắt với thị trường phụ gia thực phẩm là nhan đề đáng chú ý được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra hôm nay.
Trong sản xuất thực phẩm thì không thể thiếu phụ gia nên để đảm bảo độ an toàn, không gây hại cho sức khỏe người tiêu dùng.
Thì hiện pháp luật Việt Nam đã có quy định về điều kiện kinh doanh, sản xuất cũng như là sử dụng đối với các loại hóa chất phụ gia này.
Tuy nhiên, thị trường sản xuất buôn bán các chất phụ gia ở Việt Nam thì lại gần như đang thả nổi, chưa kể là nguồn khổng lồ nhập lậu từ Trung Quốc.
Hiện nay phụ gia còn được giao bán công khai trên mạng nhìn hoa cả mắt, không biết đâu là thật, đâu là giả.
Trong trường hợp là phụ gia thật, nếu chủ cơ sở sản xuất thực phẩm vì hám lợi, cố tình sử dụng quá liều lượng cũng sẽ gây nguy hại tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Và thông tin trên thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.